Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Bộ Y tế phối hợp với Bộ Quốc phòng và các bộ ngành.
Chính thức phát động chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 trên phạm vi toàn quốc.
Với mục tiêu bảo vệ sức khỏe, tính mạng của nhân dân và sớm đưa cuộc sống trở lại bình thường.
Và đây là chiến dịch tiêm chủng quốc gia lớn nhất từ trước đến nay với số lượng tiêm hàng triệu mũi.
Được thực hiện trong thời gian ngắn. Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã tới dự và chỉ đạo tại lễ phát động.
Bộ Y tế cho biết trong tháng 7 này sẽ có hơn 9 triệu liều vaccine sẽ về đến Việt Nam.
Chiến dịch tiêm chủng được các bộ ngành địa phương xây dựng và tổ chức triển khai trên quan điểm.
Tiêm nhanh nhất, nhiều nhất, rộng nhất, đảm bảo an toàn, hiệu quả, công bằng và công khai.
Phát biểu chỉ đạo tại lễ phát động, Thủ tướng Phạm Minh Chính kêu gọi sự đồng lòng đoàn kết.
Ủng hộ và trách nhiệm của cộng đồng, của toàn thể nhân dân để chúng ta chiến thắng dịch bệnh.
Hôm nay chúng ta có mặt ở đây với cảm xúc rất đặc biệt. Đặc biệt của tâm tư và suy nghĩ hướng về.
Thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh nơi nhân dân đang phải đối mặt với những khó khăn, sự phức tạp hơn.
Của dịch bệnh, nơi chúng ta cần thể hiện tấm lòng, sự đoàn kết và sự chia sẻ hơn bao giờ hết.
Nơi chúng ta cảm nhận được sự bao dung, nhân ái, cảm thông và không ai bị bỏ lại phía sau trong dịch bệnh.
Không ai đứng ngoài cuộc trong việc tiếp cận vaccine.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu Bộ Y tế phối hợp nhịp nhàng với các bộ ngành.
Các địa phương có liên quan, đặc biệt là lực lượng công an, quân đội, chính quyền địa phương.
Mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể chính trị xã hội để tổ chức tiêm khoa học, đúng quy trình.
Chóng, kịp thời, an toàn và hiệu quả nhất.
Mục tiêu chiến lược vắc xin là tiêm miễn phí hàng năm cho nhân dân để đạt được sự miễn nhiễm cộng đồng.
Trên toàn quốc của chúng ta. Để đạt được mục tiêu này, chúng ta phải thực hiện được việc có đủ.
Vaccine cho nhân dân từ nguồn nhập khẩu và tự sản xuất ở trong.
Nước. Và mọi người đều bình đẳng, công bằng trong tiếp cận.
Vaccine. Có vaccine rồi, chúng ta phải thực hiện tiêm chủng miễn phí cho nhân dân.
Đảm bảo kịp thời, an toàn và hiệu quả. Tại lễ phát động triển khai chiến dịch tiêm chủng vaccine.
Covid-19 toàn quốc, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cùng các đại biểu đã dự lễ tiếp nhận hơn 2 triệu.
Liều vaccine COVID-19 Moderna của chính phủ Hoa Kỳ hỗ trợ thông qua cơ chế COVAX.
Theo thông tin từ Bộ Y tế, dù nguồn vaccine khan hiếm trên quy mô toàn cầu, nhưng với nỗ lực lớn.
Trong năm 2021, Việt Nam có được 150 triệu liều vaccine và tiến tới đạt 150 triệu liều.
để tạo miễn dịch cộng đồng vào cuối năm hai nghìn hai mươi một và đầu năm hai nghìn hai mươi hai